hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khởi tố phóng viên báo Gia đình Việt Nam về tội cưỡng đoạt tài sản.
Khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng liên quan tới tập đoàn Mường Thanh.
Vụ học sinh trường Gateway tử vong do bị bỏ quên trên xe gây rúng động.
Chánh Văn phòng Hội đồng Nhân dân, UBND quận Cầu Giấy, bà Phan Thu Hà đã báo cáo sự việc.
Theo đó, 6 giờ ngày 6 tháng 8, tài xế Doãn Quý Phiến.
Tuổi, lái xe từ bãi đỗ của ký túc xá Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Đến đón bà Nguyễn Bích Quy, 55 tuổi, là nhân viên của trường để đi đón học sinh.
Xe ông Phiến đón 13 học sinh, trong đó có cháu Lê Hoàng Long, nhà ở phố Trung Hòa, Cầu Giấy.
Đến khoảng 7 giờ 25 phút, ông Phiến lái ô tô đến cổng phụ trường Gateway để chào học sinh.
Bà Quy đưa các cháu xuống và đóng cửa ô tô.
Tài xế Phiến sau đó đưa xe về bãi xe của ký túc xá Học viện Báo chí và Tuyên truyền và gửi tại đó.
Đến 15 giờ 30 phút cùng ngày, ông Phiến đến lấy xe, lái đến cổng trường để đón học sinh.
Khi bà Quy mở cửa xe thì phát hiện cháu Long đang nằm ngửa dưới sàn phía sau ghế lái.
Nên hô hoán mọi người bế cháu vào phòng y tế của trường, sau đó đưa vào bệnh viện E cấp cứu.
Qua trao đổi với bác sĩ Bệnh viện E Hà Nội được biết.
Cháu Lê Hoàng Long vào viện trong tình trạng thân thể bị tím tái, đồng tử giãn.
Phản xạ ánh sáng không còn, mạch không, huyết áp không.
Trả lời câu hỏi về quy định đưa đón học sinh, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận Cầu Giấy cho biết.
Quận chỉ có quy định chung, còn mỗi trường sẽ có cách thức riêng.
Cái nội dung này thì tùy theo từng trường, có trường thì họ.

Thì ở cái trường hợp này thì.

vì nhiệt độ trực nhiệm của cô giáo trực nhiệm như là của cô giáo đưa đón học sinh
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy.
Đã trưng cầu Viện Khoa học Hình sự, Bộ Công an tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và làm rõ nguyên nhân cháu Lê Hoàng Long tử vong.
Đến 4 giờ sáng ngày 7 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy.
Đã bàn giao thi thể nạn nhân cho gia đình đưa về quê tại Nga Sơn, Thanh Hóa để tổ chức mai táng.
Ngày 7 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án vô ý làm chết người.
Theo điều 128 Bộ Luật Hình sự.
Hiện tại, cơ quan này đang tiếp tục làm việc với những người có liên quan.
Củng cố tài liệu, xác minh hành vi vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cuộc họp báo kết thúc lúc 12 giờ 30 phút.
Trong khi nhiều câu hỏi chưa được trả lời như trách nhiệm các cá nhân liên quan.
Quy trình đưa đón học sinh của trường Gateway, nguyên nhân dẫn đến tử vong của nạn nhân.
Trước đó, chiều ngày 6 tháng 8, Lê Hoàng Long, học sinh lớp 1 trường phổ thông liên cấp.
Quốc tế Gateway tử vong sau 9 tiếng bị bỏ quên trong xe buýt trở đến trường.
Do chưa xác định chính xác nguyên nhân và thời điểm tử vong.
Gia đình đã đồng ý mổ tử thi bé Long.
Cháu bé tử vong là con trai duy nhất của vợ chồng anh Lê Văn Sơn.
Xử lý nghiêm vụ 6 cán bộ ở Cà Mau bị bỏng xăng khi cưỡng chế đất.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau giao giám đốc Sở Y tế chỉ đạo.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau tập trung tích cực.
Chữa trị cho các cán bộ bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cái Nước kết hợp với công an tỉnh, cục thi hành án dân sự tỉnh.
Tổ chức thăm hỏi, động viên và hỗ trợ các đồng chí bị thương.
Song song với đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo giám đốc công an tỉnh Cà Mau.
Khẩn trương chỉ đạo điều tra, kịp thời xử lý nghiêm các đối tượng.
Chống người thi hành công vụ theo quy định của pháp luật.
Đồng thời yêu cầu Cục trưởng Cục Thi hành án dân sự tỉnh.
Tiếp tục chỉ đạo kiên quyết cưỡng chế thi hành đối với vụ việc trên theo đúng kế hoạch.
Như tin đã đưa, vào sáng ngày 7 tháng 8, tại ấp Sở Tại, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Xảy ra vụ chống người thi hành công vụ khiến 7 người trong đoàn cưỡng chế bị thương.
Trong đó có 3 cán bộ công an, 3 cán bộ thi hành án và một cán bộ hội phụ nữ xã Thạnh Phú.
Thời điểm đó, đoàn cưỡng chế tiến hành làm việc với ông Phạm Hoàng Kiếm và bà Lê Thị Hiến.
Để công bố quyết định cưỡng chế, nhưng ông Kiếm và bà Hiến không thống nhất.
Trong quá trình bảo vệ đoàn cưỡng chế, lực lượng làm nhiệm vụ bị các đối tượng trong gia đình ông Kiếm.
Dùng dao, xăng tấn công, chống đối quyết liệt khiến 7 cán bộ làm nhiệm vụ bị thương.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Cái Nước tạm giữ 4 người.
Gồm Phạm Hoàng Kiếm, chủ nhà, Lê Thị Hiến, vợ ông Kiếm, Phạm Thị Phiếm, con gái ông Kiếm.
Và Lê Thành Lập, anh vợ ông Kiếm.
Hiện công an huyện Cái Nước vẫn đang tiến hành truy bắt các đối tượng lẩn trốn, điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Khởi tố bắt tạm giam 3 đối tượng liên quan tới tập đoàn Mường Thanh.
Liên quan đến vụ án Lê Thanh Thản lừa dối khách hàng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Duy Uyển, sinh năm 1964.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội.
Mai Quang Bài sinh năm 1960, cán bộ đội quản lý trật tự xây dựng quận Hà Đông.
Vương Đăng Quân sinh năm 1958, nguyên Chánh thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Các bị can bị khởi tố về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng phê chuẩn lệnh bắt tạm giam để điều tra đối với ba bị can trên.
Trước đó, cơ quan chức năng Hà Nội đã quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Lê Thanh Thản về tội lừa dối khách hàng.
Trong hai ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 7, cơ quan điều tra đã thi hành lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của ông Lê Thanh Thản.
Tội danh lừa dối khách hàng mà ông Lê Thanh Thản bị điều tra có liên quan đến hoạt động của công ty cổ phần sản xuất.
Xuất nhập khẩu BMS, công ty mà ông Thản đứng tên là tổng giám đốc, người đại diện pháp luật.
Cơ quan điều tra thực hiện các biện pháp tố tụng đối với ông Lê Thanh Thản để làm rõ.
Xử lý các dấu hiệu vi phạm pháp luật tại dự án đầu tư xây dựng tổ hợp trung cư BMS tại phường Kiến Hưng, Hà Đông.
Công an điều tra vụ bé trai 11 tuổi nghi bị thầy tu tại gia bạo hành.
Theo đơn thư tố cáo của gia đình nạn nhân, vào tháng 6 năm nay, gia đình có gửi con vào cơ sở của ông Lương Việt Đức.
Ở xã Hàm Chính, huyện Hàm Thuận Bắc để theo học khóa tu mùa hè 3 tháng.
Tuy nhiên, một tháng sau, gia đình nhận được điện thoại của ông Đức yêu cầu đón cháu về.
Nguyên nhân được đưa ra là do cháu hư hỏng.
Khi đón cháu về nhà, mẹ cháu phát hiện nhiều vết thương ở khắp cơ thể con.
Sáng ngày 7 tháng 8, đại diện Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã đến tỉnh Bình Thuận.
Cùng với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bình Thuận đến gặp, xin lỗi và động viên gia đình nạn nhân.
Đại diện giáo hội khẳng định ông Lương Việt Đức không có tên trong danh sách Phật tử.
Mà Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bình Thuận quản lý.
Cơ sở thờ tự của người đàn ông này cũng không do địa phương quản lý.
Thiệt hại nặng nề về người và của, 6 người chết, 14 người mất tích. Trong số 6 người chết, tỉnh Thanh Hóa có 3 người, Bắc Kạn 1 người, Điện Biên 1 người và tỉnh Sơn La 1 người.
Bốn người mất tích tại các địa phương gồm Thanh Hóa 12 người, Phú Thọ 1 người và Điện Biên 1 người.
Mưa lũ cũng gây thiệt hại lớn về tài sản, nặng nhất là tỉnh Thanh Hóa.
Khi lũ cuốn trôi và vùi lấp 59 ngôi nhà, hơn 200 ngôi nhà bị hư hỏng.
Nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp bị cuốn trôi.
Các tuyến quốc lộ 15, 15C, 217, 16 bị sạt lở hơn 100 điểm với khối lượng đất đá lên tới trên 31.000 m khối.
Cho đến thời điểm này, toàn tỉnh Thanh Hóa vẫn còn hơn 120 điểm sạt lở ta luy dương, ta luy âm.
Trên hầu khắp các tuyến giao thông trọng điểm.
Địa phương hiện đang tập trung nhân lực, máy móc để thông tuyến tạm thời đảm bảo đi lại và phục vụ cứu hộ cứu nạn.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 136 tỷ đồng.
Tại tỉnh Sơn La thiệt hại khoảng 3,7 tỷ đồng.
Nặng nhất là hệ thống đường giao thông trên tuyến quốc lộ 9, quốc lộ 6 với hàng chục điểm sạt lở đất đá.
Theo văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bắc Kạn.
Ước tính thiệt hại do mưa bão trên địa bàn tỉnh này khoảng 2,7 tỷ đồng.
Ngoài ra, ảnh hưởng do bão số 3 cũng gây thiệt hại ở khu vực miền Tây Nam Bộ.
Làm sạt lở đê phòng hộ ven biển thuộc xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Tại Kiên Giang, mưa lớn kèm gió lốc gây thiệt hại trên diện rộng ước khoảng hơn 9 tỷ đồng.
Khẩn trương tìm kiếm những nạn nhân mất tích do lũ quét tại huyện Quan Sơn, Thanh Hóa.
Theo những người chứng kiến vụ việc, mưa lũ đã cuốn phăng 20 ngôi nhà và một nhà văn hóa bản Na Xá.
Khiến 17 người cùng mất tích. 5 người cứu được đều trong tình trạng bị thương, đang được cứu chữa tại trạm y tế xã.
Các chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nam Mèo cùng với lực lượng tại chỗ.
Ngay lập tức được huy động đến các nơi sạt lở để di rời người dân đến nơi tránh trú bão.
Đồng thời khẩn trương di rời cơ sở vật chất, trang thiết bị của điểm trường mầm non trên địa bàn đến nơi an toàn.
Hai xã bị nặng nhất là Na Mèo và Sơn Thủy. Đối với Na Mèo thì mất tích 17 người.
Và chúng tôi đã chỉ đạo anh em là cứu được 5 người. Thì thông tin sơ bộ là như vậy.
Và hiện nay thì đang mất tích là 12 người và đang tiếp tục chỉ đạo các xã có liên quan.
Đặc biệt là Nam Mèo, Sơn Thủy và dọc sông Luồng để tìm kiếm số người mất tích.
Và chỉ đạo bệnh viện đa khoa để cấp cứu số người đã cứu được là số lượng là 5 người.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho các cái tổ đặc biệt của huyện có ba lực lượng biên phòng, dân quân tự vệ.
Và đoàn thanh niên hai xã là Na Mèo và Sơn Thủy để tiếp cận với hai cái bản hiện tại đang bị cô lập.
Hiện chính quyền địa phương phối hợp với các lực lượng chức năng khẩn trương tìm kiếm những người bị mất tích.
Tuy nhiên, do nước của con suối Son lên quá cao và hung dữ, thông tin liên lạc với bản Sa Ná cũng bị gián đoạn.
Khiến công tác tìm kiếm cứu nạn càng gặp nhiều khó khăn.
Các lực lượng như bộ đội biên phòng, công an, chính quyền địa phương, người thân và người dân vẫn đang tổ chức tìm kiếm.
Nhưng mưa vẫn chưa ngớt, nước ở các sông suối chảy xiết nên công tác tìm kiếm rất khó khăn.
Hiện tại bản Sa Ná vẫn còn hơn 200 hộ bị cô lập với bên ngoài.
Tuy nhiên, người dân ở đây vẫn có đủ lương thực, thực phẩm và nước sạch để sử dụng.
Những gia đình bị nước lũ cuốn trôi nhà đang ở tạm tại nhà những người anh em họ hàng.
Cũng tại Thanh Hóa, do ảnh hưởng hoàn lưu cơn bão số 3, trong 2 ngày qua ở huyện vùng cao biên giới Mường Lát.
Mưa bão đã khiến một người thiệt mạng.
Tính đến nay đã có 13 điểm sạt lở khiến tuyến giao thông huyết mạch từ miền xuôi lên huyện miền núi này bị tê liệt.
Khởi tố phóng viên báo Gia đình Việt Nam về tội cưỡng đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 4 năm 2019, Nguyễn Trọng Hùng, phóng viên phụ trách văn phòng đại diện báo Gia đình Việt Nam tại Nghệ An.
Tiến hành thu thập thông tin hình ảnh về một số sai phạm của đoàn xe vận tải xăng dầu của công ty xăng dầu Lào.
Sau đó Hùng liên hệ với đại diện của đơn vị vận tải xăng dầu của công ty xăng dầu Lào.
Và yêu cầu chi 100 triệu đồng để không đưa sự việc lên báo.
Đến ngày 1 tháng 8 năm 2019, Hùng và anh Keo, người Lào.
Là đại diện của công ty Lào hẹn gặp nhau và anh Keo đã đưa cho Hùng 90 triệu đồng.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân cung cấp, lực lượng công an đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Bước đầu điều tra có tài liệu chứng cứ.
Ngày 3 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Trọng Hùng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh cũng đã khám xét nơi ở của Nguyễn Trọng Hùng.
Tại xóm Xuân Hương, xã Nghi Đức, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Khởi tố vụ án bị can xảy ra tại Tổng Công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam và một số đơn vị thành viên.
Cùng ngày đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét đối với.
Trần Ngọc Hà, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Vim.
Lâm Chí Quang, nguyên tổng giám đốc Vim.
Vũ Tử Công, Phó Tổng Giám đốc Vim.
Bốn. Nguyễn Mạnh Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn máy kéo nông nghiệp.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Quy định tại điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt bị can để tạm giam đối với ba bị can.
Trần Ngọc Hà, Lâm Trí Quang và Nguyễn Mạnh Trung.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Vũ Tử Công.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nêu trên.
Ngày 3 tháng 8 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét.
Đối với bốn bị can, bảo đảm đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra xác minh truy tìm tài sản.
Để có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Gia Lai, xe khách mất lái tông vào chợ, 3 người tử vong.
Cụ thể vào khoảng 6 giờ 15 phút sáng nay, xe khách giường nằm do tài xế Nguyễn Văn Nhất điều khiển.
Từ Phú Thọ đi thành phố Hồ Chí Minh theo hướng Gia Lai, Đắk Lắk đến chợ Chư Sê, thị trấn Chư Sê.
Thì tông vào hai xe mô tô của người đang di chuyển phía trước.
Sau đó tiếp tục lao vào khu chợ bên vệ đường.
Hậu quả làm ba người chết tại chỗ gồm bà Phạm Thị Hoa, Phạm Thị Sinh Châu và anh Phạm Văn Thái.
Đều trú tại thị trấn Chư Sê.
Và hai người bị thương là bà Nguyễn Thị Thu và bà Lê Thị Hiền cùng ở huyện Chư Sê.
Nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn đang được các cơ quan công an huyện Chư Sê phối hợp với công an tỉnh Gia Lai điều tra làm rõ.
Vụ đánh bạc ở Hải Phòng dẫn độ hơn 380 người bàn giao cho Trung Quốc.
Vào lúc 3 giờ sáng ngày hôm nay, sau khi hoàn tất thủ tục pháp lý đối với trên 380 người.
Tham gia vụ đánh bạc công nghệ cao tại khu đô thị Our City, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Bộ Công an phối hợp cùng Công an thành phố Hải Phòng đã đưa các đối tượng trao trả về cho cơ quan chức năng Trung Quốc.
Tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn.
Công tác chuẩn bị đã được lực lượng công an sẵn sàng từ tối ngày 31 tháng 7.
Công tác an ninh được triển khai nghiêm ngặt và cho đến khoảng 4 giờ cùng ngày.
Chiếc xe cuối cùng chở công dân Trung Quốc rời khỏi Hải Phòng.
Toàn bộ khu đô thị Our City được lực lượng công an bảo vệ nghiêm ngặt phục vụ công tác điều tra.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào chiều ngày 27 tháng 7, các lực lượng.
Của Bộ Công an và Công an thành phố Hải Phòng đã bất ngờ đột kích vào khu đô thị Our City.
Có địa chỉ km 9 đường Phạm Văn Đồng, phường Hải Thành, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Kiểm tra hành chính, phát hiện nhiều người nước ngoài đang vận hành hệ thống thiết bị đánh bạc quốc tế.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đây là đường dây đánh bạc qua mạng quy mô lớn.
Với khoảng 400 người Trung Quốc tham gia điều hành.
Số tiền giao dịch trên hệ thống tính toán sơ bộ lên tới trên 3 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương khoảng 10 tỷ đồng.
Cơ quan công an thu giữ gần 2 điện thoại thông minh, hơn 530 máy tính các loại.
Thẻ ngân hàng, tiền mặt cùng nhiều đồ vật và tài liệu có liên quan.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi bản tin tổng hợp tuần của chúng tôi.
hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo vào thứ hai hàng tuần trên kênh youtube antv